Tại Hà Nội, Văn phòng Đề án 844 Bộ Khoa học và Công nghệ tổ chức hội thảo hội tụ nguồn lực phát triển hệ sinh thái khởi nghiệp sáng tạo địa phương.
Nhằm đánh giá hệ sinh thái khởi nghiệp, đồng thời giới thiệu các mô hình khởi nghiệp xuất sắc tại các địa phương.
Hội thảo đem lại kinh nghiệm xây dựng và phát triển tổ chức hỗ trợ khởi nghiệp sáng tạo từ nguồn lực tư nhân.
Kinh nghiệm phát triển mạng lưới chuyên gia hỗ trợ khởi nghiệp sáng tạo từ đại diện chương trình khởi nghiệp Thụy Sĩ.
Đồng thời chia sẻ những nguồn lực và kết nối các tổ chức hỗ trợ khởi nghiệp sáng tạo từ các nhà đầu tư, tổ chức hỗ trợ khởi nghiệp.
Các chuyên gia, các đại diện từ các tập đoàn, trường đại học.
Từ đó tạo cơ sở để đề án 844 hoàn thiện chương trình hỗ trợ khởi nghiệp sáng tạo tại các địa phương.
Hướng đến việc phát triển hệ sinh thái khởi nghiệp sáng tạo quốc gia một cách bền vững và toàn diện.